Tất cả đều không có hóa đơn chứng tử hợp pháp.
Tại cơ quan công an, Ia Biển, người cầm đầu vụ khai thác gỗ, khai nhận hành vi.
Sau khi điều tra ban đầu, xác minh thu thập chứng cứ và khám nghiệm hiện trường.
Ngày 27 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Trọng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với các bị can nói trên.
Để tiếp tục điều tra, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn cho biết.
Đang tạm giữ hình sự hai đối tượng gồm Hoàng Đức Quốc, chú tỉnh Lạng Sơn.
Và Phạm Văn Hậu, chú tỉnh Vĩnh Phúc để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán hàng cấm.
Khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực gần cổng bến xe phía Bắc thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Tổ công tác phát hiện chiếc xe ô tô di chuyển theo hướng thị trấn Đồng Đăng, thành phố Lạng Sơn.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên dừng xe.
Qua tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có Phạm Văn Hậu và một người đàn ông là lái xe taxi thuê.
Tại cốp sau xe ô tô có 5 bao tải dứa, bên trong chứa 20 giàn pháo hoa nổ, loại 100 lỗ một giàn, tổng trọng lượng 78 kg.
Hậu khai nhận số pháo trên đối tượng mua với Hoàng Đức Quốc với giá 1.200.000 đồng một giàn.
Từ thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc mang về Vĩnh Phúc để bán kiếm lời.
Căn cứ lời khai của đối tượng và các biện pháp nghiệp vụ, sáng ngày 27 tháng 7.
Công an huyện đã tiến hành bắt giữ đối tượng Hoàng Đức Quốc để xác minh làm rõ.
Qua đấu tranh, Quốc khai số pháo trên đối tượng mua của một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Địa chỉ ở thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc với giá 700.000 đồng một giàn và bán lại cho Phạm Văn Hậu nhằm kiếm lời.
Thưa quý vị và các bạn, kem là đồ ăn được người tiêu dùng lựa chọn nhiều vào mỗi dịp nắng nóng.
Lợi dụng nhu cầu tăng cao của người dân vào thời điểm này.
Một số loại kem làm giả, làm nhái thương hiệu Tràng Tiền, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm được bán tràn lan ngoài thị trường.
Điều đáng nói đã bị lực lượng chức năng phát hiện, xử phạt và cấm hoạt động.
Tuy nhiên, loại kem này vẫn được sản xuất và đưa ra thị trường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Qua công tác đấu tranh, thời gian qua, Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội đã phát hiện và xử phạt.
Ba đơn vị có hành vi sản xuất kem giả, nhãn hiệu kem Tràng Tiền 35 chính hãng.
Ngày 9 tháng 6 năm 2023, Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội ra quyết định số 0150005.
Xử phạt hành chính đối với công ty cổ phần đầu tư sản xuất và thương mại Tràng Tiền 35.
Địa chỉ trụ sở chính tại số 117 ngõ 22 đường Khuyến Lương, phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Có hành vi sản xuất.
Hàng hóa mang dấu hiệu xâm phạm quyền đối với nhãn hiệu đang được bảo hộ.
Số hàng hóa là kem được lực lượng chức năng thu giữ để tiêu hủy.
Ngoài quyết định xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Cơ sở này còn bị đình chỉ hoạt động kinh doanh 2 tháng kể từ ngày ra quyết định xử phạt.
Chúng tôi có phát hiện 3 trường hợp là làm nhái, làm xâm phạm đến nhãn hiệu kem Tràng Tiền 35 đã được bảo hộ.
Trong trường hợp này thì chủ.
Chủ yếu là họ làm nhái cái nhãn hiệu đã được bảo hộ, chứ không phải là làm giả về tên gọi, địa chỉ, làm giả về thương nhân.
Dù đã bị xử phạt và đang trong thời gian bị tạm dừng hoạt động.
Tuy nhiên, theo ghi nhận thực tế, tại cơ sở này vẫn có dấu hiệu lén lút hoạt động.
Cánh cửa được đóng ngay sau khi có người vào phía trong.
Có thời điểm.
Nhiều xe ô tô dừng ngay trước cửa để nhận hàng hóa như thế này.
và đây là hình ảnh phía trong cơ sở công nhân không đồ bảo hộ vẫn miệt mài sản xuất những lô kem
Tiếp tục ghi nhận ngoài thị trường.
Không khó để tìm được loại kem đã bị cơ quan chức năng thu giữ và cấm sản xuất trước đó.
Loại kem có vỏ hộp in Tràng Tiền 35, địa chỉ 117 ngõ 22 đường Khuyến Lương, phường Trần Phú, quận Hoàng Mai.
Vẫn xuất hiện trong tủ kem của một cửa hàng tạp hóa trên đường Đê La Thành, Hà Nội.
Cái này.
Là ừ.